Chuẩn bị cho Đại hội Thể thao Bãi biển châu Á lần thứ 5 ABG5. Trong phần tin quốc tế, Hàn Mỹ Nhật đề nghị Liên Hợp Quốc họp khẩn về vụ thử hạt nhân của Triều Tiên. Tòa án tối cao Brazil bác yêu cầu hủy bỏ kết quả.